Thưa quý vị, báo cáo minh bạch quý 2 năm 2022 mà TikTok công bố hồi tháng 9 vừa qua cho thấy.
Nền tảng này đã xóa 113 triệu video, chủ yếu do vi phạm chính sách chỉ trong vòng 3 tháng.
Tuy nhiên, con số này chỉ chiếm 1% tổng số video được đăng tải trong cùng quý.
Và các clip xấu độc vẫn xuất hiện tràn lan.
Có thể thấy là các công ty công nghệ đang không thể kiểm soát được hoặc là không kiểm soát được những nội dung trên nền tảng của họ. Vâng, bên.
hoặc là không kiểm soát được những nội dung trên nền tảng của họ
Giáo dục của Quốc hội về vấn đề này. Mời quý vị cùng theo dõi. Câu chuyện nam TikToker Nono đăng tải clip có nội dung miệt thị người nghèo.
Đã gây phẫn nộ dư luận những ngày qua. Làn sóng tẩy chay diễn ra trên khắp các cộng đồng mạng.
Trưa ngày 28 tháng 11, TikTok xác nhận đã cấm vĩnh viễn tài khoản NONO.
Vì vi phạm thuần phong mỹ tục, miệt thị người khác.
Ngày 29 tháng 11, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã ra quyết định xử phạt.
TikToker Nono 7,5 triệu đồng, đồng thời buộc nam TikToker này cam kết không tái phạm.
Tại Việt Nam đã có rất nhiều người làm nội dung trên YouTube, TikTok, Facebook.
Từng bị phạt vì hành vi tương tự.
Tuy nhiên, ngay lập tức họ có thể tạo các tài khoản khác để tiếp tục sản xuất nội dung bẩn.
Câu view, câu like kiếm tiền.
Nhiều người cho rằng mức xử phạt từ 5 đến 10 triệu đồng khi cung cấp.
Chia sẻ thông tin không phù hợp thuần phong mỹ tục là quá thấp.
Dẫn đến tình trạng vi phạm nhiều lần. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi. Cá nhân ông đánh giá như thế nào về vai trò của cộng đồng mạng trong việc là xử lý những rác thải trên nền tảng xã hội? Đúng là như vậy, vì chúng ta cần có một cộng đồng mạng thông minh, những người sử dụng mạng xã hội tích cực và chủ động. Khi mà chúng ta có được một cái môi trường lành mạnh như thế.
Không những là chúng ta giúp cho những người sử dụng mạng xã hội có một cái định hướng tốt hơn.
Có một cái hướng về những cái giá trị tốt đẹp của xã hội tốt hơn.
Mà còn giúp cho cái câu chuyện là mạng xã hội của chúng ta lành mạnh hơn.
Từ đó tạo điều kiện cho mọi các hoạt động ở trong đời sống xã hội của chúng ta.
Nó hướng đến những cái giá trị tốt đẹp, chân thiện mỹ.
Ông có thể cho biết là hiện nay thì chúng ta quản lý cũng như là xử phạt.
Các thông tin xấu độc trên mạng xã hội như thế nào?
Và hiện nay vấn đề bất cập nằm ở đâu ạ? Đầu tiên.
Chúng ta thấy có những cái tín hiệu tích cực khi mà chúng ta thấy có những cái phản ứng.
Có những cái dư luận xã hội phản đối lại những cái tiktoker.
Có những cái dấu hiệu lệch chuẩn hay là không phù hợp.
Cái điều này thì chứng minh rằng là cái bộ quy tắc ứng xử của Bộ Thông tin Truyền thông.
Đã đi vào thực tiễn cuộc sống.
Khi mà từ cái bộ quy tắc ứng xử đó thì chúng ta có những cái hành lang định hướng.
Để chúng ta đánh giá được cái hành động nào là tốt.
hành động nào là tốt

hành động nào là xấu
Nên làm và hành động nào là không nên làm.
Thứ hai nữa là chúng ta cũng thấy rằng là không chỉ trong trường hợp của nam tiktoker này.
Mà cái việc chúng ta ban hành luật về an ninh mạng hay là nghị định 72.
Hay là những cái bộ quy tắc ứng xử của chúng ta đã tạo ra được những cái động thái tốt.
Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải có những cái sự lo ngại.
Vì dù là chúng ta đã có được những dư luận xã hội như vậy.
Dù là chúng ta đã đưa ra xử lý một số trường hợp.
Mang tính làm gương.
Nhưng cái tình trạng này không hoàn toàn hết hẳn.
Mà nó vẫn lác đác xảy ra ở trường hợp này, trường hợp kia.
Chỗ này, chỗ khác, giai đoạn này, giai đoạn khác.
Chính vì thế nên là chúng ta cần phải thực hiện nghiêm hơn nữa.
Từ luật an ninh mạng đến nghị định.
72 thì sắp tới chúng ta cần phải có những sửa đổi để cho nó phù hợp hơn.
Hay là chúng ta cần phải hình thành một cái cộng đồng mạng văn minh?
Sử dụng mạng xã hội theo hướng thông minh.
Để từ đó thì cái sự lên án này nó mạnh mẽ hơn.
Nó rộng rãi hơn, nó nhận được nhiều sự ủng hộ hơn.
Trong các cái sự việc khác.
Và từ đó thì giúp chúng ta là dần dần hình thành được.
Một cộng đồng mạng mà chúng ta mong muốn.
Vậy thì theo ông, trong thời gian tới chúng ta sẽ cần những chính sách gì?
Để có thể quản lý các nội dung trên nền tảng xã hội một cách chặt chẽ hơn?
Chúng ta có thể sửa đổi Nghị định 72.
Để cho những cái vấn đề mà của cuộc sống của chúng ta.
Đang có những bức xúc này có thể bao quát được trong cái nghị định đó.
Chúng ta biết được rằng là thực tiễn cuộc sống.
Luôn luôn phong phú và đa dạng.
Cái sự phong phú và đa dạng đó thì cần phải được bao quát bằng luật.
Những cái trường hợp như chúng ta thấy như của bà Phương Hằng.
Hay gần đây của TikToker mà chúng ta đang nói chuyện đến.
Hay là những cái câu chuyện khác nữa.
Thì có những cái thì chúng ta đã có văn bản quy phạm pháp luật để xử lý.
Nhưng cũng có những cái thì chúng ta hiện giờ đang xử lý.
Bằng dư luận xã hội, bằng quy tắc ứng xử.
Những cái về dư luận xã hội hay quy tắc ứng xử.
Thì không phải là không tốt.
Nhưng mà cái mức độ chế tài nó cũng còn thấp.
Chính vì lý do đó nên là chúng ta cần phải có một cái mức độ chế tài nó cao hơn.
Để tạo ra cái sức răn đe.
Thế thì những cái câu chuyện đó, những cái việc xử lý đó.
Thì không chỉ là dừng ở bộ quy tắc ứng xử nữa.
Mà chúng ta phải nâng lên thành luật.
Những cái vi phạm pháp luật, những cái vi phạm, những cái ứng xử trong cuộc sống ấy.
Cần phải được chế tài mạnh mẽ hơn.
Thì đó là những gì mà chúng ta cần phải nhấn mạnh.
Khi mà chúng ta sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.